Hiện nay, thành phố Đà Nẵng đã có hơn 23.000 cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm và dịch vụ ăn uống.
Trong 6 tháng đầu năm nay, các cấp ngành thành phố Đà Nẵng đã thanh tra kiểm tra gần 13.000 cơ sở trên địa bàn.
Qua đó phát hiện và xử phạt hơn 210 cơ sở vi phạm các điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Với số tiền phạt hơn 1,2 tỷ đồng.
Theo báo cáo của Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng.
Trong số 212 cơ sở sản xuất, kinh doanh thực phẩm và dịch vụ ăn uống bị xử phạt.
Các lỗi vi phạm chủ yếu là do không bảo quản riêng biệt từng loại thực phẩm sống và thức ăn chín.
Dẫn tới nguy cơ ô nhiễm chéo, không bảo đảm các quy định về bảo quản thực phẩm.
Không đáp ứng các điều kiện về trang thiết bị dụng cụ, người chế biến thực phẩm.
Trong thời gian tới, để góp phần bảo đảm công tác an toàn thực phẩm trên địa bàn Đà Nẵng.
Các ngành chức năng tiếp tục đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Và công khai trên các phương tiện truyền thông về những cơ sở vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm.